Tại lán ở của Kỷ để Kỷ mang đi tiêu thụ. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời truy bắt đối tượng còn lại và thu hồi toàn bộ tang vật của vụ án. Vốn là các đối tượng cho vay lãi nặng, nhưng khi người vay chưa có tiền để trả thì các đối tượng đã dùng chất bẩn ném vào nhà con nợ. Đỉnh điểm của vụ việc là bắt người, hành hung và buộc người nhà nạn nhân mang tiền đến chuộc. Vụ việc vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội làm rõ. Đây là nhóm đối tượng gồm Lê Tiến Dũng sinh năm 1997, Lê Văn Tự, Lê Minh Vương, Nguyễn Đức Cường sinh năm 2001 và Lương Văn Hoành sinh năm 1998 đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sóc Sơn vừa ra quyết định khởi tố đối với 5 đối tượng về tội danh cướp tài sản. Lúc em đang bực tức ở bên ngoài, xong về thì em thấy đấy thì em chỉ tát anh hai cái thôi. Lấy gì tát? Lấy dép tông xốp. Thế sau yêu cầu người nhà mang tiền lên như nào? Thì xong lúc ấy anh Khánh ấy mượn máy của em thì là anh Khánh gọi điện về cho bạn, nhưng bạn thì không có, không cho mượn, thì là anh Khánh gọi về cho vợ. Thì vợ anh Khánh cầm 4 triệu lên tiền mặt với cả 1 triệu tiền ATM thì Khánh đưa cho Cường, thì em ngồi giữa thì xong em cầm em đưa cho Cường. Nhóm em gồm 7 người biết là đón anh Khánh lên để đòi số tiền nợ. Do em là lần đầu em mong muốn pháp luật khoan hồng giảm nhẹ tội cho em. Theo điều tra, từ năm 2017, anh Nguyễn Trung Khánh sinh năm 1983 tại xã Xuân Giang, huyện Sóc Sơn đã vay của Lê Tiến Dũng số tiền 40 triệu đồng, sau đó đã trả được 15 triệu và nợ lại 25 triệu. Tuy nhiên, sau nhiều lần liên lạc, Dũng không đòi được tiền và giữa tháng 2 năm 2021, các đối tượng đã dùng chất bẩn ném vào nhà anh Khánh để đe dọa.
Sau đó, khi nghe thông tin anh Khánh có mặt tại quán bia thuộc thôn Ngọc Hà, Dũng đã cử người đến đón anh Khánh tới quán cầm đồ của mình để hành hung và bắt ép người nhà mang tiền đến trả nợ.
Hình thức cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê thì không phải là mới. Tuy nhiên thì nhóm đối tượng càng ngày càng manh động và táo tợn hơn.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn đã tăng cường công tác đấu tranh, quản lý địa bàn và đã rà soát các ổ nhóm cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê trên địa bàn huyện để nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục củng cố tài liệu, hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật. Hiện.
Còn hai đối tượng trong ổ nhóm đang lẩn trốn, cơ quan công an yêu cầu hai đối tượng này sớm ra trình diện để hưởng lượng khoan hồng.
Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng vừa xảy ra tại công trình thi công nhà xưởng của công ty Ford Bình Phước thuộc khu phố Phú Mỹ, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, làm hai người thiệt mạng, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ sáng nay, Lê Văn Lam, trú tại tỉnh Đắk Lắk, sử dụng xe cần cẩu thi công công trình nhà xưởng của công ty Phò Bình Phước.
Tuy nhiên, khi anh Lam nâng móc cẩu lên thì đầu móc bất ngờ đứt cáp, khiến móc cẩu nặng hàng trăm kg rơi thẳng xuống khu vực các công nhân đang thi công.
Hậu quả làm anh Hoàng Thiên Nhiên trú tại Đồng Nai và anh Hoàng Văn Hậu trú tại thành phố Hồ Chí Minh tử vong tại chỗ.
Anh Hoàng Thành Đạt, chú tại tỉnh Đắk Lắk bị thương được đưa đi cấp cứu sau đó.
Nguyên nhân vụ việc đang được công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục làm rõ.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Về tội gây rối trật tự công cộng. Còn về tội đánh bạc, Công an thị xã Từ Sơn của tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Đức Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Thông Muộn, xã Cương Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Đặc điểm nhận dạng cao 1m60 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép trái. Đối tượng Lý Thị Dân, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Sơn, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.